Tháng 5 năm 2014, Trung tâm gìn giữ hòa bình Việt Nam được thành lập.
Đây là lĩnh vực mới thể hiện vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Đòi hỏi Trung tâm gìn giữ hòa bình nay đã được nâng cấp lên thành Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Phải nâng cao năng lực toàn diện, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong thời kỳ mới.
Quán triệt thực hiện đường lối đổi mới của Đảng trong thời kỳ mới.
Nhất là khẳng định cam kết Việt Nam là thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Trong bối cảnh tình hình thế giới đặt ra cho nhiệm vụ gìn giữ hòa bình.
Những yêu cầu mới và trách nhiệm mới.
Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam với những nỗ lực cố gắng.
đã từng bước nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
sáng ngày mười sáu tháng bảy năm hai nghìn mười tám
Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam, Bộ Quốc phòng.
Đã tổ chức khai mạc khóa tập huấn chuyên gia quân sự phái bộ Liên Hợp Quốc.
Do Hà Lan và các quốc gia đối tác hỗ trợ.
Diễn ra từ ngày 16 tháng 7 đến ngày 3 tháng 8 năm 2018.
Với các nội dung quan trọng như nâng cao kỹ năng đàm phán cho các sĩ quan Việt Nam.
Chuẩn bị thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ Liên Hợp Quốc.
Đây là cái khóa tổng hợp.
Và nó đòi hỏi ở một trình độ rất cao.
Trên cương vị là chuyên gia của gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Cái khóa này.
Được triển khai trong vòng 3 tuần.
Với cái mục đích là bồi dưỡng cho những sĩ quan.
Mà đã có từng có kinh nghiệm ở các phái bộ.
Và đã làm việc nhiều với các tổ chức quốc tế.
Có những cái kiến thức về xử lý các cái tình huống.
Ở các cái phái bộ gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Rồi thì hỗ trợ các cái lực lượng khác nhau.
Ở trên phái bộ đó xử lý các cái hoạt động.
Với lại người dân bản xứ.
Với các lực lượng đa quốc gia.
Và với các cái phe nhóm khác nhau.
Một trong những nội dung quan trọng được thực hành.
Tại khóa tập huấn chuyên gia quân sự phái bộ Liên Hợp Quốc.
Chính là đưa ra các tình huống giả định khi tuần tra.
Để các sĩ quan Việt Nam phân tích và thực hiện kỹ năng đàm phán.
Qua đó nhằm nâng cao khả năng ứng biến.
Với các tình huống khi nhận nhiệm vụ tại phái bộ.
Trong buổi thực hành hôm nay thì.
Cái khóa tập huấn này được chia ra.
Làm từng nhóm nhỏ và từng team.
Và mỗi một team thực hiện một nhiệm vụ khác nhau.
Trong đó team chúng tôi là team số 3.
Thực hiện nhiệm vụ là tuần tra.
Trong quá trình tuần tra.
Chúng tôi đã tiến hành các tình huống.
Đó là vượt qua trạm kiểm soát của phiến quân.
Đây là một tình huống rất là quan trọng.
Mà thường gặp với tôi qua kinh nghiệm.
Một năm công tác tại địa bàn Midoska.
Cộng hòa Trung Phi. Thì thậm chí.
Trong một buổi tuần tra thì chúng tôi có phải.
Vượt qua từ 2 đến 3 trạm kiểm soát.
Của phiến quân FPRC trong cái địa bàn này.
Nên tôi thấy là cái việc thiết kế.
Cái việc thiết kế tình huống này.
Là rất phù hợp và sát với thực tế.
Công tác tại địa bàn.
Bên cạnh các kiến thức cơ bản về Liên Hợp Quốc.
Vào hoạt động gìn giữ hòa bình.
Theo tài liệu huấn luyện tiền triển khai Liên Hợp Quốc.
Khóa tập huấn còn trang bị nội dung lý thuyết.
Và thực hành về thực hiện nhiệm vụ.
Của chuyên gia quân sự phái bộ Liên Hợp Quốc.
Nhưng hoạt động điều tra, xác minh.
Hỗ trợ giải giáp vũ khí, giải trừ quân bị.
Đây cũng là một trong những nhiệm vụ khó khăn.
Đòi hỏi các sĩ quan Việt Nam.
Cần có khả năng thuyết phục tốt cũng như bản lĩnh trước mọi mâu thuẫn có thể phát sinh. Qua những cái buổi huấn luyện thì đặc biệt ngày hôm nay thì tôi đã.

Hoạt động này thì tôi cũng thấy một mình có cái nhiều trải nghiệm hơn.
Đặc biệt thứ nhất đó là.
Tôi có sự hiểu biết nhiều hơn.
Về cái nhiệm vụ của lực lượng gìn giữ hòa bình.
Cái thứ hai nữa cũng đặc biệt quan trọng.
Đối với người cán bộ chiến sĩ.
Trong quân đội nhân dân Việt Nam hiện nay.
Đó là có thể là cải thiện.
Khả năng Anh ngữ rất là tốt.
Cái tình huống giả định này là chúng ta đã có được.
Một cái hiệp định về ngừng bắn.
Sau khi hiệp định ngừng bắn.
Thì những người mà.
Giữ vũ khí.
Thì lúc đấy họ phải giải giáp vũ khí.
Đấy, khi mà họ đã đồng ý tham gia.
Cái hiệp định đấy xong rồi, ký rồi.
Thì họ sẽ giải giáp có khí.
Và chúng ta sẽ thu vũ khí lại.
Tiếp đến thì mình sẽ có những cái bước tiếp theo.
Như là hỗ trợ họ một số cái điều kiện cần thiết.
Để họ duy trì cuộc sống giai đoạn đầu.
Sau đấy một cái giai đoạn dài hơn là.
Mình giúp họ tái hòa nhập cộng đồng.
Bằng cách là hỗ trợ cho họ, dạy họ.
Về các cái kỹ năng, các cái kiến thức.
Và dạy họ nghề nghiệp.
Việc đưa ra các tình huống giả định.
Sát với thực tế sẽ giúp các sĩ quan Việt Nam.
Có điều kiện cọ sát với thực tế.
Cũng như sẽ hình dung được các diễn biến.
Có thể diễn ra tại phái bộ khi thực hiện nhiệm vụ.
Rõ ràng là tình huống ngày hôm nay.
Và tình huống ở phái bộ sẽ có cái khác nhau.
Khác nhau về hình thức thì có thể như nhau.
Nhưng rõ ràng là trong đầu mỗi sĩ quan tham gia.
Có thể hiểu rằng là đây là đồng đội mình.
Là người dân Việt Nam mình chúng ta.
Đang trong một bài diễn tập.
Đấy, và ở nước ngoài thì nó có khác.
Nhưng mà tuy nhiên là thông qua các cái hoạt động như thế.
Những cái tình huống thực tế mà giáo viên đặt ra.
Ví dụ chẳng hạn như là quân chính phủ.
người ta có những cái phản ứng như thế nào
Những cái lời nói như thế nào.
Phản ứng hành động như thế nào.
Thì lúc đấy cần người sĩ quan Liên Hợp Quốc.
Phải biết ứng phó, ứng xử.
Với các cái tình huống đấy ra sao.
Các tình huống ở đây rất thực tế.
Và nó mô tả lại những tình huống chung.
Có thể xảy ra tại các địa bàn, địa điểm.
Sau này sẽ triển khai quân.
Vào mỗi tình huống, địa điểm triển khai.
Sẽ có những đặc thù rất khác nhau.
Chính vì vậy, đã được chuẩn bị một cách toàn diện nhất.
Các sĩ quan Việt Nam đã thực hành rất là tốt.
Trong đó có nhiều đồng chí có kinh nghiệm.
Khi triển khai tại các phái bộ.
Những tình huống mà các sĩ quan Việt Nam.
Đã trải qua trong quá trình thực hành.
Sẽ là bước đệm rất vững chắc.
Khi thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ.
Ngay khi khóa tập huấn kết thúc.
Các sĩ quan Việt Nam đã được các giảng viên.
Đánh giá cao về khả năng thích nghi.
cũng như phản ứng với các tình huống diễn ra.
Mặc dù chỉ là giả định.
Song các sĩ quan Việt Nam cũng đã thể hiện được bản lĩnh của mình.
Đây là khóa tập huấn quân sự.
Dài nhất từ trước đến nay.
Tại Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam.
Được các chuyên gia đánh giá là rất thành công.
Những kiến thức các sĩ quan Việt Nam tiếp thu được.
Sẽ là nền tảng vững chắc.
Khi thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ Liên Hợp Quốc.